Ngoài Thượng Hải, những tháng gần đây, một số thành phố khác như Bắc Kinh, Thâm Quyến, Hoành Dương đã.
Bắt đầu cấp giấy phép thử nghiệm thương mại cho ô tô tự lái. Thành phố Hoành Dương, tỉnh Hồ Nam.
Đã đầu tư khoảng 500 triệu nhân dân tệ, tương đương với 77 triệu đô la Mỹ để nâng cấp các tuyến.
Đường chính thành đường thông minh. Giữa tháng 3 năm nay, chính quyền địa phương đã ký thỏa thuận.
Hợp tác chiến lược với nhà phát triển giải pháp xe tự lái Mogo Auto Intelligence có trụ sở ở Bắc.
Kinh. Cuối năm nay, 500 phương tiện tự lái dự kiến sẽ chạy trên đường phố Hoành Dương.
Trong đó có xe taxi, xe buýt, xe tuần tra.
Thông qua điện toán đám mây, chúng tôi có thể lên lịch và dự đoán thông minh ở quy mô lớn.
Để đưa ra các cảnh báo sớm cho các phương tiện tự lái trong một khu vực rộng lớn. Với sự kết hợp.
Của phương tiện, đường phố, dữ liệu điện toán đám mây, chúng tôi có thể đảm bảo xe tự lái trở nên an toàn hơn.
Không chỉ là một phương tiện giao thông trong tương lai, xe tự lái đã chứng minh được tính hiệu quả.
Trong suốt thời gian đại dịch, khi yêu cầu hạn chế tiếp xúc giữa người với người được đặt lên hàng đầu.
Tại một quận ở Bắc Kinh, công ty xe tự lái Hao đang sử dụng những phương tiện không người lái.
Để chuyển phát nhanh cho người dân. Theo ông Gu Weihao, giám đốc điều hành của Hao Mo.
Hoạt động kinh doanh của họ ngày càng phát triển nhờ lượng đơn đặt hàng tăng vọt.
Chúng tôi có một nhà máy rộng hơn 5.000 m.
m hai để sản xuất xe giao hàng không người lái tại thành phố Bảo Định, Hà Bắc.
Chúng tôi đang hợp tác với nhiều đối tác và nhiều đơn đặt hàng của họ cũng sẽ được sản xuất ở nhà máy này.
Vì thế tôi nghĩ sản lượng xe trong năm nay sẽ đạt gần 1.000 chiếc. Lượng đặt hàng đang tăng lên đáng kể.
Các nhà phân tích cho biết, một khi công nghệ xe tự lái trở thành một mô hình kinh doanh.
Những phương tiện này không chỉ là một phương tiện để di chuyển.
Chúng được kỳ vọng sẽ trở thành động lực cho nền kinh tế kỹ thuật số.
Theo số liệu.
Từ công ty chuyên thu thập các dữ liệu thống kê IHS, tổng giá trị công nghệ tự lái ước tính mang lại cho Trung Quốc.
Sẽ đạt 35 tỷ đô la Mỹ trước năm 2030 với tỷ lệ phát triển hơn 20% mỗi năm.
Thưa quý vị, trong phiên họp chính phủ thường kỳ vừa diễn ra.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết số 127 đề cập đến rất nhiều nội dung liên quan tình hình dịch COVID-19.
Trong đó có một nội dung mà các bậc phụ huynh, các bạn học sinh sẽ rất quan tâm.
Đó là yêu cầu tổ chức dạy và học trực tiếp tại những vùng kiểm soát được dịch COVID-19.
Và bảo đảm an toàn ngay từ tháng 10 này.
Mới đây thì Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết là sẽ sớm ban hành hướng dẫn cho học sinh trở lại trường.
Và hướng dẫn xây dựng môi trường học tập an toàn trong tình hình mới.
Vậy các địa phương cần phải chuẩn bị đủ các điều kiện như thế nào?
Và bao giờ là thời điểm thích hợp để các bạn học sinh quay trở lại trường học?
Hôm nay chúng tôi có mời tới trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế để bàn luận sâu hơn về nội dung này.
cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình của bộ nhân dân ngày hôm nay
Có lẽ là trước khi đi tới những trao đổi cụ thể hơn thì mời ông cũng như là quý vị khán giả.
Sẽ cùng theo dõi một tổng hợp ngắn của phóng viên chúng tôi.
Tính tới thời điểm hiện tại, cả nước vẫn còn 32 tỉnh thành đang phải cho học sinh học trực tuyến qua truyền hình.
Có 23 tỉnh thành cho 100% học sinh trở lại trường.
Và 8 địa phương kết hợp nhiều hình thức học tập.
Tại Hà Nội, số ca mắc ghi nhận tại cộng đồng trong 2 tuần qua là 4.
Dân số toàn thành phố là gần 8,4 triệu người.
Tính trung bình, số ca mắc mới tại cộng đồng trên 100.000 người dân trong một tuần chỉ xấp xỉ 0,025.
Về độ bao phủ vaccine, tính đến hết ngày 14 tháng 10.
Toàn thành phố tiêm được xấp xỉ 9 triệu mũi vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó có gần 6 triệu mũi 1, đạt tỷ lệ 97,95%.
Dân số trên 18 tuổi cũng đáp ứng đủ tiêu chí cấp độ 1.
họ đã kiểm soát được
Dịch thì liệu rằng đây đã là thời điểm thích hợp để thành phố Hà Nội cho học sinh trở lại trường học hay chưa? Vâng, các bạn biết thì qua cái giãn cách thì dịch của Hà Nội nó kiểm soát, họ đã kiểm soát được. Thì cũng như là chị vừa nói thì cái thứ nhất là cái số ca mắc nó rất là thấp.
Và nhiều ngày không có ca mắc cộng đồng.
Hoặc nếu có thì nó ở cái ổ dịch rất là nhỏ.
Cái thứ hai là tỷ lệ tiêm vaccine của Hà Nội cũng đã đạt cái tỷ lệ cao.
Và như vậy thì theo cái hướng dẫn đánh giá nguy cơ của Bộ Y tế.
Và trên cơ sở là cái quy định của nghị quyết 128 của Chính phủ.
Thì Hà Nội hiện nay tôi cho rằng rất nhiều các khu vực.
Đạt cái mức nguy cơ cấp 1.
Nghĩa là chúng ta nói rằng nó là cái vùng xanh.
Thì như vậy thì cái ổ dịch nó gọn.
Và cũng theo cái nghị quyết 128 là hiện nay là nguy cơ đến đâu.
Chúng ta phong tỏa đến đó, giãn cách đến đó, phong tỏa giãn cách theo nguy cơ.
Và hẹp nhất có thể, hẹp nhất có thể.
Để không ảnh hưởng đến kinh tế, an sinh xã hội.
Và vấn đề học tập cũng là vấn đề an sinh xã hội.
Thì tôi cho rằng hiện nay nếu như.
Chỉ trừ những cái vùng mà đang phong tỏa.
Mà những vùng phong tỏa ở đây nó chỉ là những cấp gọi là không phải đến phường đâu.
Nó chỉ là ngõ phố thì nó chỉ là đến một cái bộ phận dân cư nhỏ là nhất.
Thì còn lại những cái vùng khác là tôi nghĩ rằng là nên cho các cháu đi học.
Bởi vì nếu mà các cháu không đi học.
Thì không phải nó chỉ có khiếm khuyết về vấn đề chuyên môn.
Về vấn đề học hành đâu.
Mà nó khiếm khuyết cả về vấn đề thể chất và tinh thần.
Bởi vì các cháu không được tương tác với các bạn với nhau.
không được tương tác với các bạn với nhau

Và đặc biệt là những cái lớp mà đầu cấp chẳng hạn.
Thì sau này rất là khó khăn.
Có một cái thế hệ chẳng hạn là nó bị khiếm khuyết ở đó.
Và tất nhiên là các bạn cũng biết rồi.
Chắc chắn là học online cũng không đảm bảo được.
Hết những cái tiêu chuẩn như là cái học trực tiếp trên lớp.
Vâng, khi học online thì chúng ta cũng thấy có rất nhiều vấn đề như là.
Đường truyền này, mạng internet rồi là vùng miền nữa.
Yếu tố vùng miền nữa.
Ý thức của các cháu.
Mới đây thì Sở Giáo dục.
Và Đào tạo Hà Nội thì cũng đã đưa ra 4 phương án.
Cho cái kịch bản là chúng ta đưa học sinh quay trở lại trường học.
Trong đấy có một số những cái phương án như là.
Cho những học sinh ở những vùng xanh, vùng ngoại ô thì đi học trước.
Hay là một cái phương án khác.
Đó là cho học sinh ở đầu cuối cấp.
Hay là học sinh áp dụng cái phương pháp.
Giáo dục phổ thông mới đi học trước.
Vậy ông nói như thế nào về những phương án này ạ?
Theo tôi thì đánh giá rất cao Hà Nội đã có những cái phương án.
Nhưng mà theo tôi thì lại nên đi cho học với tất cả các cái khối.
Và chúng ta đưa ra các cái phương án.
Để mà sao là kiểm soát được.
Và đây tôi cũng đã nói rất nhiều là các phương án ấy là.
Nhất là chúng ta thực hiện tốt cái 5K.
Nhưng mà cần có một cái quy định.
Ví dụ như nhà trường phải thực hiện cái gì.
Thế rồi vấn đề học sinh thực hiện cái gì?
Cô giáo thực hiện cái gì?
Và kể cả phụ huynh học sinh phải thực hiện cái gì.
Thì đấy là cái mà chúng ta cần có quy định.
Và đặc biệt là khi mà một cái cháu nào học sinh mà bị sốt ho khó thở.
Hoặc cái gia đình đó cũng có một cái cháu sốt ho khó thở.
Thì chúng ta cần phải báo cho nhà trường, cho các cháu nghỉ học ngay.
Báo cho nhà trường để mà làm sao chúng ta giải quyết nó gọn ở một cái lớp đó thôi.
Chúng ta chấp nhận có những cái rủi ro.
Bởi vì hiện nay chúng ta thực hiện là không zero f0.
Nghĩa là chấp nhận có f0 cộng đồng thì có thể có.
Nhưng mà chúng ta chỉ có thể là chúng ta.
Phong tỏa hoặc là giãn cách một cái lớp đó thôi.
Thì đấy là cái mà tôi nghĩ rằng là nên cho học sinh đi học hết.
Vâng, chúng ta cũng thấy rằng là những cái nguy cơ, những rủi ro về dịch bệnh.
Thì nó không phải là hoàn toàn chấm dứt.
Vẫn có rất nhiều những nguy cơ đó xuất hiện trong cộng đồng cũng như ông vừa nói cũng vậy.
Cũng sẽ có thể có trường hợp là một em học sinh nào đó trong một lớp nào đó.
Có nguy cơ bị nhiễm bệnh đúng không ạ?
Và khi đó thì chúng ta phải có những biện pháp như thế nào?
Bây giờ quay trở lại vấn đề phân vùng dịch giữa các địa phương.
Thì theo ông, để đảm bảo cho việc học sinh quay trở lại trường học.
Thì các địa phương phải có những cái quy định về phân vùng như thế nào, phân loại như thế nào.
Để học sinh trở lại trường học và đảm bảo một cái ưu tiên cao nhất.
Đó chính là sự an toàn của các em học sinh.
Tôi muốn nói rằng cái phân vùng này thì theo cái đánh giá nguy cơ của tiêu chí của Bộ Y tế.
Thế và hiện nay theo nghị quyết 128 và cũng như cái tiêu chí nguy cơ đó.
Nó có thể là nhỏ nhất cấp phường xã, nhưng mà dưới cả phường xã nữa.
Thế và đúng là.
Dịch thì nó có thể nó chỉ là cấp nhỏ thôi.
Chúng ta không vì cái cấp nhỏ mà chúng ta lại phong tỏa cả cái cấp lớn, cả cái phường.
Bởi vì các bạn biết rằng là dịch Hà Nội khi nó chỉ có một tầng ở chung cư thôi.
Thì chỉ có một cái tầng đó nó bị nguy cơ chúng ta bị phong tỏa thôi.
Thế nên là dựa vào đó để chúng ta đánh giá cái cấp độ.
Cấp độ ở một cái đơn vị là nhỏ nhất để mà chúng ta đưa ra cái giải pháp là thích hợp nhất.
Đáp ứng một cách thích hợp nhất để chúng ta không phong tỏa rộng.
Bởi vì đúng là thực sự nó cũng không phải là nguy cơ ra các cái chỗ khác.
Một cái tòa chung cư mà nó chỉ có một tầng.
Thì chúng ta chỉ phải đánh giá là nguy cơ trong cái tầng đó.
Và chỉ các cháu ở trong cái tầng đó bị ảnh hưởng thôi.
Nó mới phải nghỉ học thôi.
Chứ còn chúng ta lại bắt cả tất cả cái tòa chung cư đó, bất cả cái phường đó thì hoàn toàn không nên.
Nhưng tất nhiên chúng ta phải thực hiện truy vết.
Nếu như mà nó lại lây lan ra những cái điểm khác thì chúng ta lại cũng phải giải quyết ở cái điểm khác.
Nhưng mà làm sao cái nhỏ nhất là có thể.
Để chúng ta cũng.
Phong tỏa nhỏ nhất có thể đánh.
Và trong đó cũng phải thực hiện cái việc mà.
Một trong những cái hoạt động đó là vấn đề đi học.
Cũng là cho các cháu nghỉ học nhỏ nhất có thể.
Ở cái vùng đó để chúng ta vẫn tiếp tục thực hiện các cái hoạt động không đảm bảo ảnh hưởng tới an sinh xã hội.
Mà trong đó có một cái việc là không ảnh hưởng việc học tập của các cháu.
Vâng, các địa phương cũng đang chuẩn bị rất nhiều cái điều kiện.
Để có thể triển khai cho việc tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Bắt đầu từ tháng 11 này.
Tuy nhiên cũng có rất nhiều những lo sợ từ phía các bậc phụ huynh học sinh.
Là liệu rằng là tiêm vaccine cho con trẻ ở độ tuổi đó thì có an toàn hay không?
Ông có khuyến nghị gì ạ?
Các bạn biết là một cái vaccine khi mà người ta đưa ra sử dụng.
Người ta phải đảm bảo hai cái tính an toàn trên hết.
Hai là tính hiệu quả.
Và đúng là cái giai đoạn đầu thì các bạn biết rằng là vaccine người ta chỉ thử nghiệm cho cái lứa tuổi.
Từ 18 tuổi trở lên.
Và người ta chỉ tiêm cho cái đối tượng người lớn.
Người ta chưa tiêm cho trẻ con.
Nhưng vừa qua thì cũng có.
Một số các cái vaccine mà đã thực hiện tiêm cho trẻ em.
Ví dụ như Pfizer chẳng hạn.
Người ta tiêm cho 12 đến 18 tuổi.
Và một số các nước khác cũng có vaccine.
Nhưng mà tôi cho rằng là cái việc tiêm vaccine đó người ta đã đánh giá thử nghiệm rồi.
Và đến thời điểm này thì đã có những cái vaccine tiêm được cho trẻ em.
Và cái việc mà tôi lưu ý rằng là trẻ em là trong cái giai đoạn dịch mà nó chưa bùng phát ấy.
Thì nó ít nhiễm bởi vì nó ít đi lại.
Dịch chủ yếu của những người đi lại.
Nhưng mà hiện nay dịch đã ra cộng đồng rồi.
Đặc biệt trong thành phố Hồ Chí Minh vừa qua các bạn biết đấy.
Nó không phải là chỉ người lớn mà cả em.
Bởi vì nó lây trong gia đình với nhau.
Nếu tiến tới chúng ta thực hiện gọi là nói không với zero covid thì nó cũng có những cái chuyện lây cho trẻ em.
Và trẻ em cũng là cái đối tượng có nguy cơ.
Thì tôi cho rằng là nhất là những cái trẻ em mà đã mắc bệnh nền, trẻ em béo phì vân vân thì cái nguy cơ nó càng cao.
Nên là cái việc tiêm chủng cho trẻ em là rất cần thiết.
Nhưng cái việc cần thiết đó thì.
Nó phải theo cái loại vaccine nào mà được dùng tiêm cho trẻ em.
Mà ở Việt Nam chúng ta không phải tất cả những cái loại vaccine mà nhập về là đã tiêm được cho trẻ em tất cả.
Nó chỉ có những cái loại nào theo quy định của nhà sản xuất và của Bộ Y tế.
Thì tất nhiên cái này là cơ quan y tế.
Người ta phải thực hiện theo đúng cái quy định.
Nhưng mà tôi muốn lưu ý rằng là vaccine nào tiêm được cho trẻ em thì mới tiêm cho trẻ em.
Và tôi cũng mong rằng là tất cả các bà mẹ hãy cho con em đi tiêm chủng.
Và các bạn cũng biết rằng.
Cái vaccine mà tiêm chủng mở rộng trước kia chẳng hạn là tiêm chủng cho trẻ rất là thấp ấy.
Từ mới đẻ ra đã tiêm rồi như viêm gan B chẳng hạn.
Nên là chúng tôi khuyến cáo rằng là rất cần tiêm trong trẻ em, cho trẻ em lúc này.
Và rất là tiêm cho các cái trẻ em đến trường.
Để nếu như một nó không bị mắc.
Còn nếu nó mắc thì nó nhẹ thôi.
Nó không bị đi viện và không bị tử vong.
Vâng, chúng ta cũng thấy những cái mô hình đối với lứa tuổi tiêm vaccine.
Từ 12 đến 17 tuổi ở các nước trên thế giới như là Mỹ này, như là Canada, Israel.
Thậm chí là họ còn đang đề xuất cái việc tiêm cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi nữa.
Và họ cũng có những nghiên cứu rõ ràng đã được triển khai trong suốt một thời gian vừa qua, đúng không ạ?
Tuy nhiên khi mà đề cập đến các cấp chính quyền.
Chúng ta cũng phải đề cập đến một cái vấn đề nữa, đó là từ phía nhà trường ạ.
Bởi vì khi đi học trở lại thì các em học sinh sẽ cùng sinh hoạt.
Cùng học tập trong một cái môi trường, một cái không gian khá là hẹp.
Trong khi cái đối tượng thì rất là đông.
Vậy theo ông, các nhà trường phải có những biện pháp như thế nào để đảm bảo an toàn cho con trẻ ạ?
Trước tiên tôi muốn nói là chúng ta thực hiện nói không với Zero Covid thì cái nguy cơ nó vẫn có.
Nguy cơ của quốc tế dịch nó vẫn cao.
Nguy cơ của Việt Nam nó vẫn rất cao.
Và nhất là hiện nay thì một số các cái điểm lớn như Hà Nội.
Thế rồi Đà Nẵng như các nơi thành phố Hồ Chí Minh là dịch trong cộng đồng nó có.
Thế và kể cả Hà Nội trong cái thời gian vừa qua chúng ta không thể nói rằng là.
Không còn triệt để 100% không có ca cộng đồng.
Và bên cạnh đó.
Những cái người đi từ vùng dịch không phải chúng ta kiểm soát hết được.
Như vừa qua các bạn biết dịch vẫn xảy ra ở Việt Đức.
Một vài ngày đây là dịch vẫn có những ca bệnh mà khi phát hiện từ thành phố Hồ Chí Minh ra.
Chúng ta phải chấp nhận đó.
Nhưng chúng ta có phương án.
Tôi nói ví dụ như là ngoài cái thực hiện 5K, những cái vấn đề mà tôi khuyến cáo ở trên.
Nhưng cái vấn đề là bây giờ cho học sinh đi học thì rất là không cho các cháu các lớp tiếp xúc với nhau.
Chúng ta lớp nào thì chúng ta giữ nguyên cái lớp đó thôi.
Thế rồi vấn đề cha mẹ học sinh cũng thế.
Thì vấn đề là cô giáo, giáo viên nhà trường cũng thế.
Để làm sao cho cái việc chúng ta đi học chúng ta phải duy trì.
Nhưng mà cái việc mà đề phòng tiếp xúc những nguy cơ cao chúng ta phải hạn chế.
Thì nếu mà dịch nó xảy ra nó chỉ ở một lớp thôi.
Chỉ ở một lớp thôi thì chúng ta có thể là giải quyết cho các cháu ở cái lớp đó nghỉ học thôi.
Nó không lây cho các lớp khác.
Vấn đề truy vết thì vấn đề nọ kia nó cũng đảm bảo phòng bệnh nó.
Nó ở một cái lớp nhỏ và chúng ta chấp nhận cái nguy cơ đó.
Nhưng mà nói thật là cái việc mà các cháu.
Mắc bệnh thì thường nó triệu chứng nó không nặng.
Và chúng ta cố gắng là hạn chế dịch nó không bùng phát lại rộng là quan trọng.
Thì đấy là cái mà cái phương án mà khi mà chúng ta thực hiện cho các cháu đi học.
Vâng, trong suốt cái quá trình những thời gian học tập trực tuyến vừa rồi.
Không biết là Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu có được lắng nghe những cái chia sẻ của các em học sinh.
Hoặc là các bậc phụ huynh thì các con cũng có nói rằng là.
Cô ơi, bố mẹ ơi, con muốn đi học lắm rồi.
Muốn đến trường để gặp gỡ các bạn bè rồi cùng vui chơi với các bạn.
Thì như thế sẽ là tốt hơn cho các em học sinh.
Chúng ta đều mong muốn rằng là trường học sẽ sớm được mở cửa trở lại.
Điều đó cũng đồng nghĩa với việc là chúng ta đang từng bước kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh Covid 19 đúng không ạ?
Tôi muốn nói rằng là nguy cơ nó còn rất cao nhưng mà chúng ta phải chấp nhận cái rủi ro.
Cái rủi ro các cháu có thể mắc nhưng mà nó không bùng phát lớn, đúng không ạ?
Thế rồi vấn đề mai kia chúng ta tiêm vaccine cho cháu.
Giả sử các cháu nó có mắc thì nó cũng mắc nhẹ, triệu chứng nhẹ thôi.
Hoặc là không có triệu chứng.
Thì nó không phải nhập viện, không tử vong, các cháu chỉ bị nghỉ vài ngày.
Xong rồi cháu lại đi học như cúm mùa chẳng hạn.
Thì đấy là những cái giải pháp mà trong thời tới.
Chứ nếu như mà chúng ta không cho các cháu đi học, để lại một cái khiếm khuyết.
Tôi muốn nói lại là khiếm khuyết rất lớn.
Không phải vì thiếu cái kiến thức đâu mà cả về tinh thần và thể chất của các cháu sau này.
Vâng, rất cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.